Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Dự đại hội có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Năm năm qua, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chủ động quyết liệt trong thực hiện nhiệm vụ.
Đã kiểm tra 48 tổ chức đảng và 56 đảng viên, trong đó có những vụ việc mới, phức tạp, kéo dài qua nhiều nhiệm kỳ.
Liên quan đến nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều địa phương, gây bức xúc trong xã hội.
Đã được kiểm tra, kết luận rõ vi phạm và xử lý kỷ luật nghiêm minh.
Thời gian tới, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu.
Mỗi đơn vị và từng cá nhân tích cực tự giác tham gia phong trào thi đua yêu nước.
Phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Các đơn vị cũng chủ động đề xuất kiểm tra dấu hiệu vi phạm, tập trung vào những lĩnh vực địa bàn dễ phát sinh vi phạm.
Vào những vấn đề mà Đảng đang cần, cán bộ đảng viên và nhân dân đang quan tâm.
Tại đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng tập thể cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
đã có nhiều thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi